Thưa quý vị và các bạn, vấn đề an toàn thực phẩm trong trường học không bảo đảm.
Luôn là chủ đề nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận.
Đặc biệt là khi những vụ việc liên quan tới thực phẩm bẩn trong trường học bị phanh phui.
Về lý thuyết thì quy định tổ chức bữa ăn bán trú trường học khá chặt chẽ.
Từ khâu cung ứng sản phẩm đến quy trình chế biến, giám sát.
Tuy nhiên, lý thuyết chặt chẽ bao nhiêu thì thực tế lại tồn tại nhiều lỗ hổng bấy nhiêu.
Đơn vị cung ứng thực phẩm do nhà trường quyết định ký kết hợp đồng.
Nguồn thực phẩm đưa vào trường học mỗi ngày hầu như không có sự giám sát của phụ huynh.
Còn bếp ăn nhà trường, nơi diễn ra quá trình nấu nướng thì lại giống như một lô cốt mà phụ huynh không dễ gì tiếp cận.
Gần 2.000 học sinh ở Bắc Ninh đi xét nghiệm và kết quả đến nay đã có 209 học sinh bị nhiễm khuẩn sán lợn.
Những học sinh này đều ăn bán trú tại trường và trường mà các em theo học thì đều lấy thực phẩm từ một đơn vị cung cấp.
Một công ty mới được thành lập cách đây chưa đầy một năm.
Chưa có kết luận chính thức từ cơ quan chức năng, nhưng việc các phụ huynh lo lắng cũng không phải không có cơ sở.
Khi thật khó để biết được doanh nghiệp nào cung cấp thực phẩm an toàn nếu chỉ đọc hồ sơ và đếm đủ số giấy tờ chứng nhận cơ sở đủ điều kiện về an toàn thực phẩm.
Hồ sơ người ta mang đến thì là nhà trường với hai bên cũng thống nhất chỉ nhìn.
Hồ sơ thì của người ta có đầy đủ các.
Cái điều kiện pháp lý rồi là cái gọi là trong hồ sơ của người ta có đầy đủ mà đã được ở trên người ta thẩm định rồi.
Thì chúng tôi cũng tin tưởng như thế.
Mình chỉ xem hồ sơ chứ mình không đến tận cơ sở để mình thực hiện. Vâng. Có nghĩa là.
Hai bên là ký kết hợp đồng thống nhất và xem hồ sơ là tại cơ sở.
Trường luôn. Chứ không không đến công ty thực phẩm Việt. Vâng.
Đơn vị cung cấp thực phẩm hiện nay của huyện Thuận Thành là có 3 đơn vị.
Và đơn vị cung cấp sản phẩm này là các nhà.
Trường căn cứ vào hồ sơ năng lực để ký.
Vai trò của phòng giáo dục đối với công ty Hương Thành thì hiện nay là.
Đối với cái xét cái hồ sơ năng lực của các công ty.
Hiện nay không phải riêng Hưng Thành.
Các công ty có đủ năng lực thì các trường sẽ tổ chức ký hợp đồng.
Phòng dục có tổ chức có hồ sơ của công ty Hưng Thành.
Và kiểm tra cái năng lực.
à chúng tôi kiểm tra hồ sơ nó đủ tức cách lăng lực
Không thể trông chờ hoàn toàn vào những tấm giấy chứng nhận hay biên bản của những lần thanh tra kiểm tra.
Mà cho rằng thực phẩm bẩn không trà trộn được vào các bếp ăn nhà trường.
Bởi hầu hết những vụ thực phẩm bẩn vào trường học hay những bữa ăn thiếu chất cho học sinh.
Đều được chính phụ huynh phát giác và tố cáo.
Do những cái mối quan hệ chồng chéo rồi do những cái việc nhận thức.
Do những cái việc là chưa có cái quy định nó có thật sự là ngặt nghèo.
Nên là các nhà trường và một số những cái đơn vị vẫn có quyền.
Và thích lấy hàng trôi nổi, thích mua những sản phẩm còn không rõ nguồn gốc.
Giám sát và phản biện xã hội là một trong những chức năng cơ bản của báo chí.
Song cũng giống như với các phụ huynh.
Các phóng viên thường không mấy dễ dàng khi tiếp cận với bếp ăn của nhà trường.
Em muốn xin phép chị là sáng mai em muốn qua trường em tham quan cái bếp ăn của các để nấu ăn cho các cháu ấy ạ.
Và cái khẩu phần ăn buổi trưa ngày mai của các cháu ở trường mình thì có được không chị?
Em cái này em liên hệ phòng giáo dục của chị đi nhá. Chị.
Trực thuộc phòng giáo dục Hoàn Kiếm, em phải được cái lệnh của sếp chị cơ, đằng nào chị phải ấy nhá. Chị ơi, ngày mai.
chị ơi ngày mai em xin phép chị

Em có thể đến để tham quan cái bữa ăn của học sinh của trường mình được không?
À, em ơi, mai là bọn chị đều có lịch đi họp hết.
Cả mọi cái là tham quan các thứ là em phải có giấy xin phép trên quận. Ừ, thế em cứ giúp.

Nhá. Cũng xịn đấy cô ạ.
Tức là có thắc mắc gì là cứ lên quận đúng không chị?
Ờ, em cứ lên quận, thông qua quận.
Tổ chức bữa ăn bán trú trường học cần được công khai, minh bạch như một loại hình.
Dịch vụ kinh doanh. Vai trò giám sát của phụ huynh phải được tôn trọng.
Họ có quyền hỏi, xem, ngửi, sờ hay ăn thử những món ăn sắp được bày biện lên bàn cho con trẻ.
Và loại trừ tối đa các tình huống rình mò, theo dõi, đột kích như trước đây họ vẫn phải làm.
Trên thực tế, những suất ăn trong nhà trường 100% đều được đóng góp từ tiền của phụ huynh.
Bởi vậy họ có quyền được tham gia và giám sát vào quy trình lựa chọn nhà cung cấp.
Giao nhận và chế biến các suất ăn của học sinh.
Tuy nhiên, không ít trường học cho phụ huynh được giám sát nhưng lại yêu cầu phải báo trước với nhà trường.
Như vậy, việc kiểm tra sẽ chỉ mang tính hình thức, thiếu khách quan.
Để giải tỏa những lo lắng này, lấy lại niềm tin trong xã hội, nhiều trường học hiện nay đã thành lập.
Ban giám sát an toàn thực phẩm cả về nguồn gốc xuất xứ, chất lượng cũng như là giá cả thực phẩm đưa vào trường.
Trong đó, quyền lợi giám sát đột xuất của phụ huynh luôn được tôn trọng.
Mỗi buổi sáng trước khi đi làm thì công việc làm thêm của chị Nguyễn Thu Thủy, phụ huynh trường tiểu học Đền Lừ.
Là tới trường cùng kiểm tra và nhận thực phẩm được đưa vào bếp ăn.
Trước đây, thay vì thỉnh thoảng ban phụ huynh sẽ tới trường kiểm tra đột xuất.
Việc giao nhận thực phẩm, chế biến món ăn cho các con.
Thì nay, thời điểm đang có nhiều loại dịch bệnh.
Chị tới trường thường xuyên hơn để đảm bảo các nguyên liệu chế biến cho các con được an toàn.

và đặc biệt theo chúng tôi thì cái nguồn thực phẩm sạch vào thì nó cũng sẽ ra chất lượng bữa ăn rất là tốt
Nên là bọn tôi thường xuyên là thay phiên nhau cùng với các thành phần của nhà trường.
Thì đều có cái kiểm tra cái chất lượng thực phẩm đầu vào buổi sáng.
Việc kiểm tra bữa ăn thì nó liên quan đến hai vấn đề.
Thứ nhất là vấn đề chất lượng của thực phẩm, chất lượng của bữa ăn.
Và thứ hai nữa là về cái tài chính, đơn giá của một bữa ăn có đảm bảo đúng theo đơn giá.
Mà phụ huynh chúng tôi đã thống nhất đóng góp với nhà trường không.
Cân, nhìn, sờ, ngửi bằng cảm quan của mình.
Chị Nguyễn Thị Thùy Dương đã kiểm tra tất cả những thực phẩm được giao cho trường Trung học cơ sở Nam Trung Yên vào mỗi buổi sáng.
Ở gia đình, chị Dương cũng là bà nội trợ đảm đang.
Và ở trường.
Cũng phát huy được khả năng lựa chọn thực phẩm của mình.
Thay phiên nhau tới trường cùng giám sát thực phẩm.
Các phụ huynh luôn cố gắng làm tốt trách nhiệm của mình để các con có bữa ăn đảm bảo và đủ chất.
Thực hiện kết hợp với ban phụ huynh học sinh kiểm tra khâu đầu vào.
Đó là khâu quan trọng nhất về chất lượng thực phẩm của các công ty đưa tới.
Và thành viên của chúng tôi bao giờ cũng gồm 5 thành viên.
Đó chính là ban giám hiệu, đại diện ban phụ huynh của trường.
Cán bộ y tế của trường, cán bộ.
Trực để cân đo thực phẩm.
Cộng với đồng chí kế toán để giám sát phần tài chính cũng như là số lượng cân đối với các công ty.
Ban phụ huynh cũng vậy, cũng kết hợp với chúng tôi.
Có lúc ban phụ huynh kiểm tra đột xuất nhà trường về vấn đề giao nhận thực phẩm.
Cũng có lúc là phần sơ chế thức ăn.
Và cũng có khi là họ ở với chúng tôi cả ba khâu.
Đó là nhận thực phẩm, sơ chế cũng như là khâu chia thành phẩm với các lớp.
Thay vì trước đây không công khai bếp ăn bán chú.
Thì nay nhiều nhà trường đã đề nghị phụ huynh tham gia vào ban giám sát, quản lý bếp ăn.
Điều này không chỉ làm phụ huynh yên tâm về sức khỏe của con mình từ các bữa ăn.
Mà còn giúp nhà trường kiểm tra kỹ các thực phẩm đầu vào.
Tôi thấy việc giám sát này chắc chắn sẽ phải hiệu quả.
Bởi vì là nó là thực tế và thực tiễn.
Đánh vào đúng tâm lý của phụ huynh là thực tế con mình ăn gì và làm gì mình đã thử. Là mình cảm thấy là.

Nên chúng tôi yêu cầu phải có sự giám sát của phụ huynh học sinh.
Và hàng năm chúng tôi kiểm tra đánh giá.
khi chúng tôi kiểm tra đánh giá các nhà trường
Cái công tác phối hợp giữa nhà trường với cha mẹ học sinh trong việc giám sát bữa ăn thế nào.
Thì cái việc kiểm tra này chúng tôi thông qua cái biên bản làm việc của các nhà trường.
Chúng tôi sẽ đếm cái biên bản đấy xem anh đã đến được bao nhiêu lần.
Có bao nhiêu lần là phụ huynh cùng giám sát với anh.
Và chúng tôi yêu cầu ít nhất là phải có một tuần.
Là phải có một lần phụ huynh đến, ít nhất.
Đó là điều bắt buộc. Bắt buộc đối với các nhà trường.
Trưa nay, anh Đỗ Hữu Mẫm được nghỉ làm.
Anh Mẫm đã đến trường để xem con mình ăn uống ra sao.
Việc kiểm tra đột xuất của phụ huynh như thế này không còn là điều xa lạ đối với trường tiểu học Đền Lừ.
Không chỉ chú trọng đến việc dạy và học.
Mà sức khỏe của học sinh cũng là điều mà nhà trường và phụ huynh cùng hướng đến.
Và khởi nguồn của nó từ những bữa ăn sạch.